Trong quá trình kiểm tra đường dây, ngày 9 tháng 7, Điện lực Tuy Hòa thuộc Công ty Điện lực Phú Yên.
Phát hiện nhiều vụ trộm cắp dây điện và vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Tại công trình xây dựng nhà ở số 54 Tản Đà, phường 1, thành phố Tuy Hòa.
Chủ nhà và đơn vị thi công đã lắp đặt giàn giáo vượt cao, gần chạm vào đường dây 22 kV.
Xuất tuyến 484 E23 vi phạm khoảng cách an toàn phóng điện cho phép.
Điện lực Tuy Hòa đã yêu cầu chủ hộ dừng ngay việc thi công, thông báo vị trí nguy hiểm.
Triển khai tháo dỡ giàn giáo để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Cùng ngày, Điện lực Tuy Hòa cũng đã phát hiện hai vụ trộm cắp dây lưới điện trung thế.
Tại hai trạm biến áp ở khu tái định cư thuộc phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Theo nhận định ban đầu, các đối tượng trộm cắp có hiểu biết về điện.
Lợi dụng khu vực dân cư thưa thớt để thực hiện hành vi liều lĩnh.
Hiện cơ quan công an và ngành điện đang phối hợp điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.